Tích hợp dữ liệu thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Tấn công mã độc tống tiền sẽ là tâm điểm năm 2024.
Những vụ tấn công ransomware lớn nhất lịch sử nhân loại.
Đây là những nội dung chính sẽ có trong chương trình Chuyển động số tuần này.
Rất hân hạnh được gặp lại quý vị trong 15 phút của chương trình.
Thưa quý vị, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 đã thông qua luật căn cước năm 2023.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Đây được xem là bước đột phá trong việc đổi mới quản lý dân cư.
Bảo đảm quyền con người, quyền công dân, tăng cường ứng dụng khoa học công nghệ.
Nâng cao hiệu quả giá trị sử dụng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vào công tác quản lý nhà nước.
Đây cũng được coi là cơ sở pháp lý quan trọng để phù hợp với sự phát triển của xã hội.
Và thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, xây dựng chính phủ số, xã hội số.
Luật căn cước năm 2023 nhằm quán triệt và cụ thể hóa quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng.
Về xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật về căn cước.
Bảo đảm sự đồng bộ thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Phù hợp với chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân, phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Góp phần xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số, xã hội số.
Việc xây dựng luật được tiến hành trên cơ sở tổng kết thực tiễn.
Kế thừa các quy định còn phù hợp, khắc phục những bất cập hạn chế.
Tạo điều kiện thuận lợi để người dân thực hiện quyền và nghĩa vụ của mình.
Luật căn cước sẽ bao gồm 7 chương và 46 điều.
Trong đó sẽ có một số quy định sửa đổi bổ sung so với luật căn cước công dân năm 2013.
Trong đó có thể kể đến một số điểm mới như đổi tên thẻ căn cước công dân thành thẻ căn cước.
Thông tin được in trên thẻ căn cước gồm 13 thông tin.
Trong đó những thông tin về quê quán, vân tay và đặc điểm nhận dạng sẽ được lược bỏ.
Đáng chú ý, trong thẻ sẽ được bổ sung thông tin về mống mắt, ADN, giọng nói.
Ngoài ra sẽ có một số điểm mới khác của luật căn cước 2024.
Liên quan đến việc bổ sung quy định về tích hợp thông tin.
Bổ sung thông tin lưu trữ trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bổ sung giấy chứng nhận căn cước cấp cho người gốc Việt Nam.
Chưa xác định quốc tịch đang sinh sống tại Việt Nam.
Một trong những điểm đáng chú ý nữa của luật căn cước.
Đó là từ ngày 1 tháng 7 năm 2024 sẽ tiến hành cấp thẻ căn cước.
Cho người dưới 14 tuổi theo nhu cầu của người dân.
Đối với công dân là trẻ em dưới 6 tuổi nhưng chưa đăng ký khai sinh.
Cũng sẽ được cấp thẻ căn cước.
Đồng thời khi đăng ký khai sinh theo nhu cầu của cha mẹ người giám hộ.
Đối với công dân là trẻ em dưới 6 tuổi nhưng chưa đăng ký khai sinh.
Thì cũng sẽ được cấp thẻ căn cước.
Đồng thời khi đăng ký khai sinh theo nhu cầu của cha mẹ người giám hộ.
Khi mà chúng ta cấp cái giấy, cái căn cước công dân cho trẻ.
Cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì nó sẽ cắt giảm đi được rất nhiều.
Những cái loại giấy tờ khác mà người dân cần có.
Ví dụ như là bây giờ người dân phải bỏ tiền ra.
Để mua một cái sổ bảo hiểm này, sổ khám chữa bệnh này, sổ tiêm chủng này.
Thì sau này tất cả những dữ liệu đó.
Khi mà chúng ta cấp căn cước công dân cho công dân dưới 16 tuổi.
Thì dữ liệu đó đã được tích hợp vào trong căn cước.
Và cái đó là cái mà vô cùng thuận tiện.
Và nhiều quốc gia tiến bộ ở trên thế giới người ta đã làm.
Có niềm đam mê lớn với du lịch.
Vì vậy mỗi năm gia đình chị Hạnh sắp xếp rất nhiều thời gian cho hoạt động này.
Tuy nhiên gia đình chị hiện có hai con nhỏ.
Vì vậy, để tránh quên giấy khai sinh.
Mỗi khi làm thủ tục sân bay.
Chị Hạnh đã làm hộ chiếu cho hai bé.
Qua thông tin nắm được.
Ngày 1 tháng 7 tới đây.
Bộ Công an sẽ tiến hành cấp thẻ căn cước cho người dưới 14 tuổi.
Chị Hạnh cảm thấy đây sẽ là việc làm rất thuận lợi.
Hộ chiếu thì cũng không thể thay thế.
Cho một số những cái giấy tờ cần thiết.
Như là khi mà xin cho con đi nhập học.
Hoặc là những cái thủ tục hành chính khác.
Chính vì thế nên nếu mà mình nghĩ là có một cái căn cước công dân.
Dành cho bé từ 0 đến 6 tuổi.
Mà cái việc triển khai cái.
Việc làm cái căn cước đấy.
Nó cũng thuận tiện, online dễ dàng.
Như làm hộ chiếu.
Thì mình nghĩ là rất là sẵn lòng.
Hiện thông tin về quy định cấp thẻ căn cước.
Cho người dưới 14 tuổi.
Theo nhu cầu người giám hộ.
Đang được rất nhiều người dân quan tâm và ủng hộ. Mình rất là ủng hộ việc làm căn cước cho trẻ em, nhưng mà mình cũng mong là có những cái cách thức để giảm thiểu cái sự phức tạp khi mà đưa các trẻ nhỏ đi làm căn cước.
Việc đổi từ thẻ căn cước công dân.
Sang thẻ căn cước được đánh giá là điểm tiến bộ.
Nhằm phù hợp thống nhất với tên gọi.
của các loại thẻ nhận cấp
Dạng thông tin công dân của các nước trên thế giới hiện nay.
Thời gian tới, thẻ căn cước có thể được thay thế.
Cho các giấy tờ xuất nhập cảnh.
Trong trường hợp Việt Nam ký kết các điều ước.
Hoặc thỏa thuận quốc tế với các nước.
Cho phép người dân được sử dụng thẻ căn cước.
Trên lãnh thổ của nhau.
Đây sẽ là cơ hội mới cho ngành du lịch Việt Nam phát triển.
Và giúp người dân cắt giảm thủ tục hành chính.
Bản thân mình thì mình thấy rằng là.
Em bé nhà mình thì cũng là một cá nhân.
Cá thể riêng ấy.
Nếu mà được tích hợp trong cái thẻ.
Ví dụ như thẻ căn cước chẳng hạn.
Thì mình thấy nó cũng rất là tiện.
Và nó dễ, rõ ràng là nó dễ nhét.
Về cái túi của mình để mình quản lý nhiều hơn.
Chủ trương này thì rõ ràng là.
Cái việc nếu chúng ta có một cái.
Căn cước mà.
Hỗ trợ cho cả việc xuất nhập cảnh.
Thì đúng là.
Nó sẽ giảm thiểu.
Ít nhất là các cái thủ tục ngoài ra nữa.
Thì cái tính năng của cái căn cước công dân.
Thì nó sẽ tiện lợi hơn.
Bởi vì nó gọn nhẹ.
Hơn, dễ mang bên người hơn.
Mà đồng thời nó lại có các cái.
Thể sử dụng trong nhiều.
Các loại hình dịch vụ khác nhau.
Để chuẩn bị cho luật căn cước.
Hiện các cơ quan quản lý và các đơn vị liên quan.
Cũng đang nỗ lực đẩy nhanh quá trình hoàn tất.
Công tác chuẩn bị về cơ sở pháp lý.
Hạ tầng, công nghệ, nguồn nhân lực.
Phục vụ cho việc triển khai thẻ căn cước mới.
Đạt được hiệu quả cao nhất.
Song song với đó là công tác tuyên truyền phổ biến.
Cụ thể đến người dân để hiểu đúng, hiểu rõ.
Về thủ tục, cách thức cấp đổi thẻ căn cước.
Tất cả các thẻ căn.
Công dân đã cấp thì công dân.
Tiếp tục sử dụng đến khi hết thời hạn.
Và trong quá trình.
Khi mà có.
Cái vấn đề mà chúng ta phải.
Phải đổi. Ví dụ như là.
Chúng ta hoặc cấp lại mất thẻ.
Thì chúng ta sẽ làm đi cấp lại.
Thì lúc đấy thì nó sẽ.
Được cấp thẻ căn cước công dân có nghĩa là.
Chốt lại cuối cùng là thẻ căn cước.
Mà các gắn chip đã cấp thẻ căn cước công dân.
Đã cấp thì vẫn có giá trị sử dụng.
Đến khi hết thời hạn ghi trong thẻ.
Còn khi chúng ta hết thời hạn chúng ta đi đổi lại.
Thì sẽ là sang thẻ căn cước.
Một vấn đề cũng được nhiều người dân.
Quan tâm hiện nay là quy định mới.
Liên quan tới bổ sung thông tin sinh trắc học.
ADN, mống mắt, giọng nói vào.
Cơ sở dữ liệu căn cước. Về vấn đề này.
Người dân sẽ không bắt buộc phải cung cấp.
ADN giọng nói khi đi làm thẻ căn cước.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Chỉ khi bị áp dụng biện pháp.
Xử lý hành chính mà cần có thông tin.
Sinh trắc học về ADN giọng nói của người dân.
Thì cơ quan tiến hành tố tụng.
Mới tiến hành thu thập và chuyển cho cơ quan.
Quản lý căn cước cập nhật.
Đối với thông tin về mống mắt, người dân sẽ được.
Thu thập ngay khi thực hiện các thủ tục cấp thẻ căn cước.
Tại cơ quan công an, bên cạnh.
Việc chụp ảnh chân dung lấy dấu vân tay.
Việc làm này để làm cơ sở đối soát.
Và xác thực thông tin của mỗi cá nhân.
Đồng thời hỗ trợ trong những trường hợp không thu nhận.
Được vân tay của một người với các trường hợp.
Khuyết tật hoặc vân tay bị biến dạng.
Do các nguyên nhân khách quan hoặc chủ quan.
Đối với cả mống mắt thì chúng ta sẽ thực hiện.
Thu nhận là bắt buộc.
Ngay khi mà chúng ta đi thực hiện.
Thủ tục cấp căn cước công dân.
Tuy nhiên đối với cả cái ADN.
Và giọng nói thì chúng ta sẽ thực hiện.
Theo cái một là.
Người dân có nhu cầu. Hai nữa là.
Trong những trường hợp mà quy định thuộc.
Cơ quan chức năng để phục vụ.
Cho công tác quản lý và công tác phòng chống tội phạm.
Thì là chúng ta sẽ.
Phải kết nối để thu.
Các cái dữ liệu này. Thế thì ở đây thì.
Chúng tôi đang xây dựng.
Một cái quy trình rất là cụ thể.
Từ cái khâu là người dân sẽ.
Phải là khi mà đi.
Thực hiện cấp căn cước công dân.
Như đối với mống mắt thì chúng ta sẽ phải.
Sử dụng cái thiết bị chúng ta thu.
Như là đối với cả vân tay thôi.
Chúng ta cũng là thu mống mắt.
Sau đó thì chúng ta sẽ lưu trữ.
Thực hiện quy trình thu nhận, lưu trữ.
Và xử lý.
Với việc ứng dụng những thành tựu công nghệ tiên tiến nhất.
Trên thế giới, thẻ căn cước gắn chip điện tử.
Của Việt Nam ra đời cùng với việc định danh.
Điện tử không những giúp thúc đẩy mạnh mẽ.
Việc chuyển đổi phương thức quản lý con người.
Từ thủ công sang hiện đại mà còn bảo đảm.
Đầy đủ, chặt chẽ các yếu tố an ninh.
An toàn và có khả năng bảo mật thông tin.
Ở mức độ rất cao. Việc người dân.
Sử dụng thẻ căn cước gắn chip có thể phòng ngừa.
Các loại giấy tờ giả mạo, giảm chi phí.
Khi công chứng các loại giấy tờ truyền thống.
Tạo thuận lợi cho công dân khi thực hiện.
Các dịch vụ công trực tuyến. Chip gắn trên.
Thẻ căn cước có mức độ an toàn bảo mật.
Rất cao và việc đối chiếu sinh trắc học.
Có thể thực hiện ngay trên chip nên thông tin.
Định danh của công dân được lưu trên thẻ.
Là không thể thay đổi, hạn chế tối đa giả mạo.
Đặc biệt, chip điện tử này.
Không có khả năng định vị, thông tin lưu.
Trữ trên chip cần phải có công cụ chuyên dụng.
Để đọc và thông tin được mã hóa.
Hoàn toàn là người dân yên tâm.
Về cái việc quy trình thu thập.
Cũng như là lưu trữ và khai thác.
Để đảm bảo là thông tin của người dân.
Không bị truy xuất.
Bất hợp pháp cũng như không bị.
Và về tất cả các giải pháp công nghệ.
Chúng ta triển khai và chúng ta sẽ.
Tuân thủ cái quy định của Nghị định 13.
Để đảm bảo rằng người dân có quyền.
Chủ thể của thông tin.
Và người dân quyết định là khi.
Mà tôi chia sẻ.
Cho các thông tin này cho các cơ quan.
Ví dụ như ông ngân hàng.
Để mà phục vụ tạo lập tài khoản thì mới được.
Triển khai hiệu quả.
Đồng bộ việc thực hiện các quy định của luật.
Căn cước năm 2023 sẽ.
Giải quyết những vướng mắc bất cập.
Trong thực tiễn quản lý nhà nước về dân cư.
Qua đó góp phần thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Của đất nước, đồng thời hướng đến mục tiêu.
Thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia, xây dựng.
Chính phủ số, xã hội số.
Chuyên gia an ninh mạng dự báo tấn công.
Theo kiểu mã độc tống tiền ransomware.
Sẽ tiếp tục là xu hướng gây ảnh hưởng lớn đến người dân và doanh nghiệp trong năm 2024. Hình thức tấn công mạng, tấn công có chủ đích APT và các hệ thống trọng yếu, tấn công mã hóa dữ liệu sẽ tiếp tục tiếp diễn. Alerts, too many for anyone to look at. Many of these alerts are low probability possible indicators of an attack, but usually are just user behavior. Chuyển đổi số diễn ra mạnh mẽ khiến điện thoại thông minh trở nên vô cùng quan trọng trong
đến người dân và doanh nghiệp

Vào các thiết bị IoT, đặc biệt các thiết bị có khả năng thu thập.
Thông tin hình ảnh như camera an ninh.
Màn hình quảng cáo công cộng.
Tấn công theo kiểu mã độc tống tiền ransomware.
Vẫn là vấn đề rất lớn và ảnh hưởng sâu sắc.
Đến xã hội, doanh nghiệp.
Đây là những chuyện gần như không thể đảo ngược.
Nếu không chuẩn bị sớm giải pháp đối phó.
Trước xu hướng này.
Trước đây câu chuyện mã độc tống tiền không hiếm.
Nhưng khi động cơ kiếm tiền trở nên mạnh mẽ.
Thì vấn đề kỹ thuật xưa cũ này trở nên.
Sống động hơn bao giờ hết.
Tấn công ransomware có thể gây thiệt hại lớn.
Cho các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Hoặc cá nhân, đặc biệt trong bối cảnh.
Chuyển đổi số và tăng cường sử dụng điện toán đám mây.
Bên cạnh đó, tấn công APT.
Là loại tấn công mạng nâng cao.
Có mục tiêu cụ thể thường được thực hiện.
Bởi các nhóm tội phạm chuyên nghiệp được hậu thuẫn.
Tấn công APT có thể xâm nhập vào các hệ thống.
Của các cơ quan nhà nước, tổ chức doanh nghiệp.
Hoặc tấn công qua người dùng cá nhân.
Để lấy cắp thông tin bí mật.
Gây rối loạn hoặc phá hủy cơ sở hạ tầng.
Ransomware luôn phát triển và phát triển nhiều.
Người dân không hiểu về công nghệ.
Rất có thể là nạn nhân của hình thức này.
Vụ tấn công công ty đường ống lớn nhất nước Mỹ.
Colonial Pipeline là một trong những vụ tấn công.
Ransomware nổi tiếng nhất do tác động của nó.
Đến cuộc sống hàng ngày của người dân Mỹ.
Những người sống ở các bang Đông Nam.
Đột nhiên phải đối mặt với tình trạng.
Thiếu nguồn cung cấp khí đốt.
Colonial Pipeline, chủ sở hữu hệ thống.
Đường ống dẫn nhiên liệu từ Texas đến Đông Nam.
Hứng chịu một cuộc tấn công ransomware.
Vào các hệ thống máy tính quản lý đường ống.
Nhóm DarkSide đã truy cập vào hệ thống.
Thông qua thông tin đăng nhập.
Một VPN cũ bị rò rỉ.
Dù đã trả 4,4 triệu đô la Mỹ tiền chuộc.
Chỉ vài giờ sau khi bị tấn công.
Song công ty vẫn phải vật lộn để khôi phục.
Hoàn toàn hoạt động trong nhiều ngày.
Các quan chức liên bang và tiểu bang.
Đã ban bố tình trạng khẩn cấp để bảo đảm.
Nhiên liệu có thể tiếp cận khu vực bị ảnh hưởng.
Và hạn chế thiệt hại.
Cuộc tấn công cũng dẫn đến việc Tổng thống Joe Biden.
Ban hành sắc lệnh hành pháp vào ngày 12 tháng.
5 năm 2021 nhằm cải thiện tình hình.
An ninh mạng cả nước.
Gần một tháng sau, Bộ Tư pháp Mỹ tuyên bố.
Họ đã tịch thu 2,3 triệu đô la Mỹ.
Trong số 4,4 triệu đô la Mỹ mà Colonial Pipeline.
Trả bằng Bitcoin.
Nhà sản xuất thịt bò GBS USA.
Đã trả 11 triệu đô la tiền chuộc bằng Bitcoin.
Sau khi phải ngừng hoạt động do bị tấn công.
Ban đầu đội ngũ công nghệ phát hiện vấn đề.
Với một số máy chủ và ngay sau đó.
Công ty nhận được tin nhắn yêu cầu tiền chuộc.
Các hoạt động đã được khôi phục trong vòng vài ngày.
Nhưng chỉ sau khi GBS thực hiện.
Khoản thanh toán khổng lồ.
Nhà sản xuất phần mềm quản lý nhân sự.
Ultimate Kronos đang kinh doanh.
Tại hơn 100 quốc gia đã bị tấn công.
Đòi tiền chuộc vào cuối năm 2021.
Vụ việc ảnh hưởng đến khách hàng trên toàn cầu.
Tạo ra hiệu ứng gợn sóng kéo dài nhiều năm.
Và phơi bày một vụ xâm phạm trước đó.
Kronos phát hiện ra ransomware.
Vào ngày 11 tháng 12 năm 2021.
Nhưng rồi xác định những kẻ tấn công trước đó.
Đã xâm phạm đám mây của công ty.
và đánh cắp dữ liệu.
Cuộc tấn công làm lộ dữ liệu nhân viên của nhiều khách hàng doanh nghiệp.
Kết quả là việc trả lương cho nhân viên.
Của những khách hàng này bị gián đoạn.
Chậm trễ và sai sót.
Cuộc tấn công Kronos đặt ra câu hỏi.
Về trách nhiệm giải trình của nhà cung cấp.
Và nhấn mạnh tầm quan trọng của quản lý rủi ro của bên thứ ba.
Vì các tổ chức nhận ra rằng.
Các cuộc tấn công vào các đối tác kinh doanh của họ.
Cũng có thể ảnh hưởng đến mình.
tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai
Swissport, một công ty Thụy Sĩ cung cấp dịch vụ mặt đất.
Và xử lý hàng hóa tại sân bay.
Thông báo hệ thống của họ bị tấn công.
Tác động của sự cố không lớn.
Chỉ trì hoãn một số lượng nhỏ các chuyến bay.
Trước khi Swissport khôi phục hệ thống.
Công ty cho biết họ xử lý vụ việc trong vòng 24 giờ.
Tuy nhiên, nhóm tin tặc Black Cat tiết lộ.
Chúng không chỉ mã hóa các tệp tin.
Mà còn đánh cắp 1,6 terabyte dữ liệu Swiftport.
Để giao bán.
Các công ty trên khắp thế giới.
Bắt đầu cảm nhận được tác động của cuộc tấn công.
Ransomware WannaCry vào mùa xuân năm
WannaCry là mã độc tống tiền đầu tiên.
Khai thác lỗ hổng EternalBlue.
Trong các hệ thống Windows.
Dịch vụ Y tế Quốc gia của Vương quốc Anh NHS.
Là một trong những nạn nhân WannaCry nổi bật nhất.
Với nhiều bệnh viện, bác sĩ và nhà thuốc.
Bị ảnh hưởng ở Anh và Scotland.
Các cơ sở NHS buộc phải tạm dừng.
Và chuyển hướng các dịch vụ y tế.
Không có trường hợp tử vong nào liên quan trực tiếp.
Đến vụ tấn công.
chương trình chuyển động số tuần này của chúng tôi
Xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại vào những chương trình sắp tới.